hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó, qua nguồn tin tố giác có dấu hiệu tội phạm loạn luân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Ở huyện Đức Hòa, công an đã vào cuộc điều tra.
Đến nay, Công an tỉnh Long An đã có đủ chứng cứ xác định Lê Tùng Vân quan hệ loạn luân.
Với con ruột sống trong hộ bà Cao Thị Cúc ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Công an tỉnh Long An đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Loạn luân dưới góc nhìn pháp lý.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Quách Thành Lực, giám đốc công ty luật pháp trị.
Luật sư thành phố Hà Nội cho biết, Việt Nam là một trong những quốc gia lên án gay gắt hành vi loạn luân.
Loạn luân không chỉ gây ảnh hưởng về mặt sinh học của con người cho các thế hệ về sau.
Mà nó còn là một hành vi trái với luân thường đạo lý được hình thành trong xã hội.
Chính vì thế, người có hành vi loạn luân thường sẽ bị xử phạt rất nặng về hành vi vi phạm của họ.
Và theo lịch sử cho thấy, tội loạn luân thường sẽ bị xử phạt gắn liền với hình thức phạt tù.
Theo điều 184 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Loạn luân là hành vi của.
Một người giao cấu với người mà biết rõ người đó cùng dòng máu về trực hệ.
Là anh chị em cùng cha mẹ, anh chị em cùng cha khác mẹ hoặc cùng mẹ khác cha.
Trong đó, những người cùng dòng máu về trực hệ là những người có quan hệ huyết thống.
Trong đó người này sinh ra người kia kế tiếp nhau.
Tội loạn luân là tội được xem là nghiêm trọng trong khung hình sự tại Việt Nam.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam, tội loạn luân là tội bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thay vì các tội khác sẽ có quá trình xử phạt vi phạm hành chính.
Rồi mới đến các bước nguy trọng chuyển hóa sang bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Các yếu tố cấu thành tội loạn luân theo Bộ luật Hình sự.
Các yếu tố cấu thành tội loạn luân theo Bộ luật hình sự được quy định rải rác ở rất nhiều điều luật khác nhau.
Chính vì thế các yếu tố cấu thành tội phạm của mỗi một điều luật có hành vi loạn luân cũng rất đa dạng.
Theo quy định tại Điều 4 Nghị quyết 06 năm 2019 NQHDTP quy định về một số tình tiết định khung như sau.
Có tính chất loạn luân quy định tại điểm E khoản 2 điều 141, điểm A khoản 2 điều 142, điểm D khoản 2 điều 143 và điểm A khoản 2 điều 144 của Bộ luật Hình sự là một trong các trường hợp sau đây.
A. Phạm tội đối với người cùng dòng máu về trực hệ, với anh chị em cùng cha mẹ, anh chị em cùng cha khác mẹ hoặc cùng mẹ khác cha.
B. Phạm tội đối với cô ruột, dì ruột, chú ruột, bác ruột.
Cậu ruột, cháu ruột. C. Phạm tội đối với con nuôi, bố nuôi, mẹ nuôi.
D. Phạm tội đối với con riêng của vợ, con riêng của chồng, bố dượng, mẹ kế.
D. Phạm tội đối với con dâu, bố chồng, mẹ vợ, con rể.
Loạn luân bị xử lý như thế nào?
Tùy từng trường hợp mà người có hành vi loạn luân có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về các tội sau.
Tội loạn luân, điều 184 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi năm.
Người nào có hành vi quan hệ với người mà biết rõ người đó cùng dòng máu về trực hệ.
Là anh chị em cùng cha mẹ, anh chị em cùng cha khác mẹ hoặc cùng mẹ khác cha thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Hành vi ép người khác phát sinh quan hệ.
khoảng 2 điều 141 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi năm hai nghìn mười bảy.
Người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc lợi dụng tình trạng không thể tự vệ được của nạn nhân.
Hoặc thủ đoạn khác.

Và có tính chất loạn luân thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Hành vi quan hệ với người dưới 16 tuổi.
Khoảng 2 điều 142 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi năm hai nghìn mười bảy.
Người nào thực hiện một trong các hành vi sau đây và có tính chất loạn luân thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc lợi dụng tình trạng không thể tự vệ được của nạn nhân.
Hoặc hành vi quan hệ khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, trái với ý muốn của họ.
Thực hiện hành vi quan hệ khác với người dưới 13 tuổi.
Hành vi ép buộc người khác phát sinh quan hệ.
Theo khoản 2 điều 143 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi năm hai nghìn mười năm.
Người nào dùng mọi thủ đoạn khiến người lệ thuộc mình hoặc người đang ở trong tình trạng quẫn bách.
Phải miễn cưỡng thực hiện hành vi quan hệ và có tính chất loạn luân.
Thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Hành vi ép buộc người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi phát sinh quan hệ.
Theo khoản 2 điều 144 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm hai nghìn mười năm.
Người nào dùng mọi thủ đoạn khiến người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Đang ở trong tình trạng lệ thuộc mình hoặc trong tình trạng quẫn bách.
Phải miễn cưỡng thực hiện hành vi quan hệ và có tính chất loạn luân.
Thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15.

Tội thực hiện hành vi quan hệ khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo khoản 2 điều 145 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2017.
Người nào từ đủ 18 tuổi trở lên mà thực hiện hành vi quan hệ khác.
Với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Nếu không thuộc trường hợp quy định tại Điều 142 và Điều 144 của Bộ Luật Hình sự.
Và có tính chất loạn luân thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Hiện nay không có văn bản hướng dẫn định tội đối với hành vi loạn luân.
Tuy nhiên, có thể tham khảo tinh thần tại thông tư liên tịch 01/2001 TTLT BTP BCA TANGTC VKSNGTC.
Hướng dẫn Bộ Luật Hình sự năm 1999, cụ thể.
Để truy cứu trách nhiệm hình sự về tội loạn luân.
Cần phải xác định rõ hành vi quan hệ là thuận tình.
Không có dấu hiệu dùng vũ lực hoặc cưỡng ép.
Và được thực hiện với người từ đủ 16 tuổi trở lên.
Trong trường hợp tuy hành vi quan hệ giữa những người nói.
Trên là thuận tình.
Nhưng nếu hành vi đó được thực hiện đối với trẻ em từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Thì không truy cứu trách nhiệm hình sự về tội loạn luân.
Mà phải truy cứu trách nhiệm hình sự về tội quan hệ với trẻ em.
Theo điểm c khoảng 2 điều 115 Bộ luật hình sự năm 1999.
Trong trường hợp hành vi loạn luân kèm theo dấu hiệu dùng vũ lực.
Đe dọa dùng vũ lực, lợi dụng tình trạng không thể tự vệ được của nạn nhân.
hoặc thủ đoạn khác.
Thì tùy trường hợp người thực hiện hành vi đó.
Phải bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo điểm e khoản 2 điều 111 Bộ luật hình sự năm 1999.
Hoặc theo điểm A khoản 2 điều 112 Bộ luật hình sự năm 1999.
Trong trường hợp hành vi loạn luân kèm theo dấu hiệu lợi dụng quan hệ lệ thuộc.
Khiến bên kia phải miễn cưỡng cho phép.
Thì tùy trường hợp, người thực hiện hành vi đó phải bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo điểm d khoản 2 điều 113 Bộ luật hình sự.
Hoặc theo điểm A khoản 2 điều 114 Bộ luật Hình sự năm 1999.
Trong mọi trường hợp hành vi loạn luân được thực hiện đối với trẻ em dưới 13 tuổi.
Thì người thực hiện hành vi loạn luân phải bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo điểm A khoản 2 điều 112 Bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm năm mươi.
Thưa quý vị, vụ án Tịnh thất Bồng Lai đã kéo dài nhiều năm.
Và nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Ban đầu cơ quan công an đã khởi tố về ba tội là lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Loạn luân, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, trên cơ sở tài liệu, chứng cứ có được.
Cơ quan chức năng đã tập trung điều tra và khởi tố.
Truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Khởi điểm của sự việc vào tối ngày 24 tháng 10 năm 2023.
Một nhóm người kéo đến nơi ở của.
Bà Cao Thị Cúc, sinh năm 1960, tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai.
Thiền A bên bờ vũ trụ ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Lục xoát tìm con gái là Võ Thị Diễm My và hai bên xảy ra xô xát.
Vụ việc sau đó đã được các cơ quan chức năng theo dõi vào cuộc điều tra.
Đến đầu tháng 1 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can với ông Lê Tùng Vân.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của tổ chức cá nhân.
Và xem xét, củng cố để khởi tố về tội loạn luân.
Ngoài ông Lê Tùng Vân thì Lê Thanh Hoàn Nguyên sinh năm một nghìn chín trăm.
Lê Thanh Nhất Nguyên sinh năm 1991, Lê Thanh Trùng Dương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Cùng ngụ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Vụ án sau đó được chuyển cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Điều tra theo thẩm quyền.
Đến tháng 5 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Có quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam bà Cao Thị Cúc.
Chủ khu đất, nơi tự xưng là tỉnh thất Bồng Lai, Thiền Nam bên bờ vũ trụ.
Bà Cúc cũng bị khởi tố về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Công an cũng đã thông báo truy tìm đối với Võ Thị Diễm My.
Sinh năm 1999 để phục vụ công tác điều tra vụ án.
Cũng trong tháng 5 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Lê Thanh Nhị Nguyên.
Sinh năm 1998, về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Đến tháng 6 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Có kết luận điều tra vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An.
Truy tố 6 bị can: Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên.
Lê Thanh Trùng Dương, Lê Thanh Nhị Nguyên, Cao Thị Cúc về cùng tội danh nêu trên.
Về tội danh này, cơ quan chức năng xác định vào năm 2015.
Ông Lê Tùng Vân, bà Lê Thu Vân, em gái của ông Vân và một số người khác.
Chuyển từ quận 6 tp hcm về nhà bà Cao Thị Cúc ở huyện Đức Hòa.
Bị can Lê Tùng Vân biến nơi đây thành cơ sở tu tại gia, lấy tên Tịnh Thất Bồng Lai.
Vì không được công nhận nên ông Vân đổi tên thành Thiền A bên bờ vũ trụ.
Ông Vân đã phân công nhiệm vụ cho các bị can viết kịch bản, tập hát.
Và tạo một số tài khoản mạng xã hội để đăng những sinh hoạt hành động nơi đây.
Từ năm 2019 đến năm 2021.
Lê Tùng Vân, Cao Thị Cúc, Lê Thu Vân cùng Nhất Nguyên, Hoàn Nguyên, Nhị Nguyên, Trùng Dương.
Đã lợi dụng hình thức tôn giáo, thông tin sai sự thật bịa đặt để đăng tải 5 video clip.
Một bài viết trên Facebook và YouTube có nội dung xúc phạm Phật giáo, xúc phạm danh dự.
Và nhân phẩm của ông Nhật Từ, xuyên tạc xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Cả 6 bị can đều mang tình tiết tăng nặng vì phạm tội có tổ chức, phạm tội hai lần trở lên.
Riêng bị can Trùng Dương có tình tiết giảm nhẹ là đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Đến ngày 21 tháng 7 năm 2022, phiên xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa phạt các bị cáo Lê Tùng Vân 5 năm tù.
Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương cùng mức án 4 năm tù.
Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù, Cao Thị Cúc 3 năm tù về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, tòa đã giữ nguyên bản án nêu trên.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.